Chưa bao giờ tình trạng mất an toàn thực phẩm lại được người dân quan tâm và bức xúc nhiều như những năm gần đây.
Nhiều vụ việc xảy ra trong thời gian qua đã gây thiệt hại nghiêm trọng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Vì vậy, dự thảo điều 317 về tội danh vi phạm an toàn thực phẩm được đưa ra trong Bộ luật hình sự sửa đổi năm 2015 đang được rất nhiều người quan tâm.
Từ năm 2011 đến năm 2016, các cơ quan chức năng đã chuyển hơn 300 vụ vi phạm về an toàn thực phẩm để xử lý hình sự.
Nhưng cơ quan điều tra các cấp chỉ khởi tố một vụ.
Điều 317 về tội danh vi phạm an toàn thực phẩm được đưa trong dự thảo Bộ luật hình sự sửa đổi lần này khiến nhiều người quan tâm.
Trong đó phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng hoặc phạt tù từ 1 đến 5 năm đối với các hành vi sử dụng chất cấm trong sản xuất, sơ chế, bảo quản thực phẩm.
Mà biết rõ là thực phẩm có sử dụng chất cấm, sử dụng hóa chất kháng sinh, cấm sử dụng trong trồng trọt, chăn nuôi.
Điều quy định trong dự thảo đã thể hiện sự tiến bộ và tính nghiêm minh của pháp luật. Vấn đề là quản lý các cái thức ăn gia súc, quản lý về chăn nuôi, rồi là quản lý về vệ sinh, quản lý về cấp giấy phép chẳng hạn. Thì đấy là những cái vấn đề mà trong cái nghị quyết sẽ đưa ra và chính phủ sẽ tổ chức thực hiện. Và có như thế mới nâng cao được nhận thức của người dân, tránh được cái lạm dụng của người dân, tránh.
Thiếu ý thức của người dân và tránh được cái thiếu ý thức của các cơ quan quản lý trong vấn đề thực hiện cái vệ sinh an toàn thực phẩm. Tuy nhiên, theo ý kiến của các chuyên gia, để chứng minh hậu quả xảy ra trong trường hợp này không đơn giản.
Bởi ngoài các chất cấm gây hậu quả ngay lập tức thì phải tích trữ một lượng nhất định hoặc phải một thời gian sau mới ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng của con người.
Vì vậy, để đấu tranh với vi phạm an toàn thực phẩm, bên cạnh việc truy xuất nguồn gốc thực phẩm, cần có sự phối hợp giữa các chuyên gia với cơ quan tố tụng.
Để xảy ra các cái ngộ độc thực phẩm, mà đặc biệt là xảy ra cái ngộ độc thực phẩm hàng loạt, thì chúng ta phải căn cứ vào các cái quy định đó để chúng ta truy xuất được cái nguồn gốc của các sản phẩm đó là từ đâu.
Thế nhưng mà nếu như mà chúng ta thấy là cái nguồn gốc thực phẩm đấy mà nó đã bảo đảm được các cái nghiêm ngặt rồi thì nó lại là trong cái quá trình chế biến.
Ví dụ như thế thì trong quá trình chế biến thì anh có bảo đảm các cái quy định một chiều không, có để các thực phẩm sống mà lẫn vào trong các cái thực phẩm chín hay không.
Theo tôi, có những biện pháp truyền thống là chúng ta phải tăng cường tuyên truyền pháp luật, giải thích pháp luật cho dân để người ta hiểu những chất bị cấm mà người ta không tham gia vào một cách tự giác.
Đấy là điều đầu tiên. Điều thứ hai là phải phối hợp chuyên gia, giữa cơ quan quản lý nhà nước là ba bộ như tôi vừa nói, cộng với các cơ quan tiến hành tố tụng là phải phối hợp với nhau chặt chẽ thì mới có thể nâng cao được hiệu quả đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này.
An toàn thực phẩm đã ở mức độ báo động.
Vì vậy, cho dù còn nhiều băn khoăn trong dự thảo điều 317, nhưng điều quan trọng nhất là tính răn đe và xử phạt nghiêm minh với các hành vi vi phạm gây tổn hại lâu dài tới sức khỏe người tiêu dùng. Có như vậy, luật mới thực sự hiệu quả và đi vào cuộc sống.